Thưa quý vị, ngày 11 tháng 4, đoàn công tác của Đại sứ quán Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam đã đến thăm và làm việc tại Ninh Bình.
Đại sứ Khăm Phâu Ân Thạ Văn đánh giá cao sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Ninh Bình.
Việc tỉnh đang trình cấp thẩm quyền công nhận đền thờ công chúa Nhồi Hoa là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Đại sứ cho biết phía Lào sẽ cử đoàn công tác để hỗ trợ, đồng hành với tỉnh trong quá trình hoàn thiện hồ sơ.
Mong muốn nơi đây sẽ trở thành một khu du lịch văn hóa lịch sử nổi tiếng, thu hút du khách Việt Nam, Lào cũng như du khách quốc tế.
Sau 2 năm thực hiện chương trình phối hợp về công tác dân vận giữa Ban Dân vận Tỉnh ủy Hà Nam và Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Nhiều chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, của tỉnh về công tác dân vận đã được cụ thể hóa thành văn bản quy phạm pháp luật.
Phương thức hoạt động của các cấp chính quyền đã chú trọng quyền làm chủ của nhân dân.
Thủ tục hành chính tiếp dân giải quyết đơn thư khiếu nại được đẩy mạnh.
Công tác phối hợp chặt chẽ, hiệu quả hơn, tạo sự đồng thuận trong nhân dân trong phát triển kinh tế xã hội, giữ vững an ninh chính trị trên địa bàn.
Đầu năm 1947, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vào thăm Thanh Hóa, người mong muốn Thanh Hóa phải trở thành một tỉnh kiểu mẫu.
Bao năm qua, Đảng bộ, quân và dân trong tỉnh đã và đang làm theo di huấn.
Thỏa lòng mong muốn của người.
Di tích lịch sử rừng thông huyện Đông Sơn, 77 năm trước, sau ngày ra lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dừng chân nơi đây khi về thăm Thanh Hóa.
Người đã gửi gắm niềm tin và sự kỳ vọng lớn lao của mình qua lời căn dặn Thanh Hóa phải trở thành một tỉnh kiểu mẫu.
Tôi đưa con tôi đến để cho con tôi tìm hiểu thêm về những kỷ niệm hoặc những ký ức mà ngày Bác Hồ về thăm.
Tôi cảm thấy là con tôi rất là hứng thú.
Muốn tìm tòi cũng như cảm thấy rằng là mọi thứ tái hiện rất là chân thực.
Thực hiện lời dạy của Bác, 77 năm qua, Thanh Hóa đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc, xây dựng quê hương đất nước.
Từ một tỉnh còn nhiều khó khăn, đến năm 2023, tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa ước đạt 7%.
Đứng thứ ba trong nhóm các tỉnh, thành phố có quy mô GRDP lớn nhất cả nước.
Phát huy cái vai trò nội lực ở trong nhân dân để xây dựng.
Thành công phường kiểu mẫu và chúng tôi cũng xác định xây dựng phường kiểu mẫu là có điểm khởi đầu nhưng mà không có điểm kết thúc.
Mỗi một tập thể, một gia đình, một cá nhân đạt danh hiệu kiểu mẫu là góp phần thực hiện cái khát vọng để xây dựng tỉnh Thanh Hóa trở thành tỉnh kiểu mẫu theo lời dạy của Bác.
Phong trào thi đua xây dựng Thanh Hóa trở thành tỉnh kiểu mẫu được tổ chức phát động từ năm 2014 đang tạo sức lan tỏa ngày càng mạnh mẽ.
Đến nay, theo thẩm quyền Ủy ban Nhân dân tỉnh quy định, Thanh Hóa có 932 cơ quan đơn vị, 32 doanh nghiệp, 22 xã phường, thị trấn đạt danh hiệu kiểu mẫu.
Để bảo đảm an ninh an toàn cho du khách thập phương hành hương về đất tổ, Công an tỉnh Phú Thọ đã huy động gần 1.000 cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ các nơi diễn ra lễ hội.
Lực lượng chức năng tỉnh đã xây dựng kế hoạch không để các đối tượng thực hiện các tà, tạp đạo, ngăn chặn các hành vi trộm cắp, móc túi, cướp giật tài sản, bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, rà soát lên danh sách các đối tượng hình sự ma túy để chủ động có biện pháp phòng ngừa từ sớm, từ xa, ngay từ địa bàn cơ sở.
Để bảo đảm công tác trồng rừng đạt hiệu quả cao, các cơ quan quản lý nhà nước luôn chú trọng công tác tăng cường kiểm tra, giám sát giống cây trồng lâm nghiệp, trong đó đặc biệt là nguồn gốc, chất lượng cây giống khi đưa vào trồng. Ghi nhận tại tỉnh Thái Nguyên.
Với diện tích vườn ươm trên 3 hectare, mỗi năm cơ sở này cung cấp ra thị trường gần 2 triệu cây giống.
Túi bầu, hạt giống, mô hom đều được lấy từ những cơ sở có uy tín.
Điều này đã giúp cho các cơ quan quản lý thuận lợi trong việc kiểm tra và cấp giấy chứng nhận nguồn gốc cây giống.
Cơ sở chúng tôi thì thường xuyên được cơ quan kiểm lâm trên địa bàn huyện Định Hóa đến phối kết hợp.
Thứ nhất là kiểm tra về quy trình nguồn gốc cây giống.
Thứ hai nữa là cũng được các anh phối hợp hỗ trợ, tư vấn về cách chăm sóc cây cối.
Huyện Định Hóa có 25 cơ sở hoạt động sản xuất kinh doanh cây giống lâm nghiệp. Cùng với việc thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo việc mua cây giống trồng rừng phải chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước.
Cũng đề nghị là trước khi mà đi mua cây giống thì cũng nên nghiên cứu kỹ về các cái cơ sở có đủ cái điều kiện và chấp hành tốt các quy định của nhà nước.
Đặc biệt là cái chất lượng cây giống có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Năm 2023, Thái Nguyên đã sản xuất được trên 28,3.
Triệu cây giống các loại, giúp diện tích trồng rừng của tỉnh đạt 125% kế hoạch và bảo đảm ổn định tỷ lệ che phủ rừng trên 46%.